Nhân kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga, sáng nay các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và thành phố Hà Nội đã tới đặt vòng hoa tại tượng đài Lenin.
Tham gia đoàn có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội. Đoàn đã bày tỏ.
Lòng thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Vladimir Ilyich Lenin, lãnh tụ lỗi lạc của giai cấp vô sản và nhân dân lao động trên toàn thế giới, người lãnh đạo của cách mạng tháng 10 Nga thắng lợi, mở ra một thời đại mới trong lịch sử nhân loại. Đây cũng là dịp những người Cộng sản Việt Nam khẳng định sự kiên định thực hiện lý tưởng và con đường độc lập dân tộc, chủ nghĩa xã hội, tiếp tục xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng giàu đẹp, văn minh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.